Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, bất ngờ kiểm tra vũ trường New Phương Đông, Công an quận Hải Châu đã phát hiện nhiều vi phạm liên quan đến ma túy.
New Phương Đông được coi là vũ trường lớn nhất của thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng phát hiện 4 đối tượng có hành vi tàng trữ hơn 30 viên ma túy tổng hợp, hai gói ketamin.
Xét nghiệm ngẫu nhiên hàng trăm khách tại vũ trường New Phương Đông đã phát hiện 64 người dương tính với ma túy.
Công an quận Hải Châu đã quyết định tạm giữ hình sự nhóm 4 đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy do Võ Ngọc Phi, chú tỉnh Quảng Nam cầm đầu.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang tiếp tục điều tra vụ việc một đối tượng đổ xăng lên người vợ cũ rồi châm lửa đốt khiến hai người bị bỏng nặng để làm rõ về hành vi giết người.
Đối tượng gây ra vụ việc trên là Phạm Đoàn Phong Phú, 41 tuổi, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo đó, Phú mang theo một can xăng khoảng 5 lít đến tìm vợ cũ rồi đổ xăng châm lửa đốt khiến nạn nhân bốc cháy và cháy lan sang người Phú.
Phát hiện vụ việc, người dân đã tới dập lửa và đưa cả hai đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên để cấp cứu.
Do bị bỏng quá nặng, cả hai sau đó được chuyển xuống bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh để điều trị.
Năm đối tượng vừa bị công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ, Hoàng Gia Bảo cùng với.
Võ Minh Tâm, Nguyễn Thành Đạt, Đinh Thái Học và Trần Quốc Hùng đi đến nơi ở của một thanh niên tên Tuấn ở thị trấn Đất Đỏ để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nơi, các đối tượng đã dùng vũ lực chiếm đoạt của Tuấn chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max và một chiếc xe máy hiệu Vision.
Chiếc iPhone được các đối tượng đem bán và cùng nhau tiêu xài hết, còn chiếc xe Honda Vision Học bỏ lại tại một quán cà phê ở thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa đề nghị viện.
Kiểm sát nhân dân cung cấp truy tố các đối tượng Nguyễn Văn Phúc, Trần Quang Minh và Trần Quốc Bảo Ngọc về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng Nguyễn Hoàng Liêm và Nguyễn Quang Vinh về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, ba đối tượng Phúc, Minh và Ngọc đã đột nhập vào một phòng trọ ở khu phố 3, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Lấy trộm một xe máy hiệu SH 150, hai điện thoại, hai dây chuyền, hai nhẫn vàng, số tiền mặt khoảng 40 triệu đồng.
Cùng một số tài sản có giá trị khác với tổng trị giá hơn 60 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp tài sản, các đối tượng trên đã mang đi bán cho hai đối tượng là Liêm và Vinh để lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.